Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, phiên họp thứ 45 đợt 2 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm một số cơ chế, chính sách tài chính, ngân sách đặc thù đối với thành phố Hà Nội.
Đa số ý kiến thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội tán thành với sự cần thiết ban hành thí điểm một số cơ chế chính sách tài chính, ngân sách đặc thù khác so với một số luật hiện hành cho phù hợp với yêu cầu phát triển, quy mô kinh tế xã hội, trình độ và yêu cầu quản lý kinh tế xã hội đối với thành phố Hà Nội.
Qua thảo luận về thẩm quyền quyết định bổ sung các khoản phí, lệ phí và tăng mức thu phí lệ phí, nhiều ý kiến đồng ý tăng mức hoặc tỷ lệ thu phí không quá 1,5 lần đối với các loại phí.
nhưng đề nghị không kết thúc
Định trần tăng thu, mức tăng cụ thể do Hội đồng Nhân dân thành phố quyết định trên cơ sở thực tế và có sự đồng thuận của nhân dân.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng nhất trí cho ngân sách thành phố Hà Nội được hưởng 50% khoản thu tiền sử dụng đất khi bán tài sản công gắn liền trên đất.
Và đồng ý cho ngân sách thành phố Hà Nội được hưởng toàn bộ số thu từ sắp xếp, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Thoái vốn nhà nước đầu tư tại các doanh nghiệp do Ủy ban nhân dân thành phố làm đại diện chủ sở hữu vốn nhà nước.
Thời gian áp dụng nghị quyết thí điểm tối đa là 5 năm. Dự thảo nghị quyết sẽ được trình xem xét tại kỳ họp thứ 9 và dự kiến sẽ thông qua tại kỳ họp này.